Cùng với hai huyện Yên Châu và Mai Sơn, huyện Mường La là địa phương có diện tích trồng xoài lớn nhất trong tỉnh Sơn La.
Hiện bà con nông dân đang thu hái xoài chuẩn bị xuất khẩu.
Đây chắc hẳn là một tin vui đối với bà con vùng lũ Mường La, vì mới cách đây khoảng một năm.
Người dân còn phải chịu rất nhiều mất mát do cơn lũ lịch sử gây ra.
Đây là vườn xoài ghép của gia đình chị Phạm Thị Ảnh, thành viên hợp tác xã Đoàn Kết, xã Mường Bú, huyện Mường La.
Với khoảng 10 hectare, dự kiến năm nay gia đình chị sẽ thu khoảng 60 tấn quả.
Khác với những năm trước chỉ bán xô cho các thương lái.
Thì năm nay quả xoài của gia đình chị đã và đang được thu hái để xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Quả xoài xuất khẩu là thu hái là phải hết sức là cẩn thận vì cái xuất khẩu của mình bây giờ người ta làm chất lượng rất là cao.
Không thể như bán cho thương lái bình thường được.
hợp tác xã đoàn kết xã mường bú huyện mường bú huyện mường bú huyện mường bú
xã đoàn kết hiện có khoảng năm mươi hectare cây trồng ăn quả
Trong đó riêng diện tích trồng xoài trên 20 ha, chủ yếu là xoài ghép và trồng mới.
Sản lượng quả ước đạt trên 100 tấn.
Nói chung là bà con trong hợp tác xã đoàn, các thành viên hợp tác xã đoàn kết.
Năm nay có một cái tiêu thụ sản phẩm xuất nhập khẩu sang nước bạn là Trung Quốc.
Thì bà con thành viên rất phấn khởi, rất mừng.
Thứ nhất là cái giá nó ổn định.
Thứ hai là nó có cái đầu tiêu bao ra, bao tiêu sản phẩm cho các bà con của các thành viên.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có trên 4.000 hectare xoài.
Với năng suất đạt gần 4 tấn trên 1 hectare, sản lượng đạt trên 11.000 tấn.
Cây xoài được trồng tập trung chủ yếu ở các huyện Yên Châu, Mai Sơn, Mộc Châu.
Thành phố Sơn La, Mường La để mở rộng tiêu thụ sản phẩm cho người nông dân.
Ngay từ cuối niên vụ năm 2017 đến nay.
Tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp để xúc tiến thương mại, tiêu thụ sản phẩm xoài.
Trong đó phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu xuất khẩu trên 600 tấn xoài.
Sang thị trường các nước trong năm hai nghìn.